Theo đó, một tổ tuần tra đặc biệt 171 thuộc công an thành phố Thuận An phát hiện một xe ô tô lưu thông trên đường Lý Tự Trọng, phường Bình Chuẩn có dấu hiệu khả nghi.
Khi cho xe dừng kiểm tra thì phát hiện trong xe có nhóm thanh niên gồm một nữ và 7 nam, độ tuổi từ 16 đến 21 đang thủ nhiều dao kiếm tự chế.
Nhóm thanh niên khai nhận cô gái tên Đỗ Thị TS đang dẫn cả nhóm đi tìm người mâu thuẫn với mình để trả thù, nhưng chưa tìm được thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tổ tuần tra đã bàn giao nhóm thanh niên cho công an phường Bình Chuẩn để xử lý theo quy định.
Ngày 24 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Hờ Non, huyện Đắk Đoa, Gia Lai cho biết vừa phối hợp với các tổ chức đoàn thể trên địa bàn thăm hỏi gia đình có 3 cháu nhỏ tử vong do đuối nước.
Trước đó vào khoảng 14 giờ ngày 23 tháng 3, ba em nhỏ gồm T, 12 tuổi, C, 9 tuổi và TA, 8 tuổi, cùng trú tại làng Botgrek đi chăn bò ở khu vực sông Ayun. Cả ba rủ nhau xuống sông tắm nhưng không may bị đuối nước.
Sau đó người dân phát hiện và đưa các em đi cấp cứu nhưng cả ba đã không qua khỏi.
Sau khi xảy ra sự việc thương tâm, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hờ Non đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân 2 triệu đồng.
Được biết, ba gia đình các nạn nhân đều thuộc diện khó khăn, trong đó có hai gia đình hộ nghèo.
Thời tiết đang nắng nóng nên cơ quan chức năng khuyến cáo phụ huynh cần tăng cường giám sát, quản lý mọi hoạt động của trẻ em nhằm tránh tai nạn thương tích, đặc biệt là đuối nước.
Đồng thời, chính quyền địa phương khuyến cáo các gia đình chủ động cho trẻ học bơi từ nhỏ để nâng cao kỹ năng phòng chống tai nạn đuối nước khi có sự cố bất ngờ.
Khi có sự cố bất ngờ đột xuất xảy ra.
Nổ có quen biết với Tổng lãnh sự quán Mỹ, một nữ quái đã lừa giúp cho một người đàn ông đi du học Mỹ nhưng không thực hiện mà chiếm đoạt của đối phương gần 5 tỷ đồng.
Ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam nữ quái này về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, đối tượng là Nguyễn Phương Thành, 36 tuổi, ngụ quận 10, quen biết với anh NDG, ngụ quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội từ năm 2000.
Đến năm 2017, biết anh G có nhu cầu cần du học Mỹ, Thanh nổ có mối quan hệ tại Tổng lãnh sự quán Mỹ, có khả năng giúp anh G được duyệt thủ tục.
Thanh sau đó yêu cầu anh G đưa tiền cho mình để lo lót.
Phía nạn nhân tin tưởng chuyển tiền cho Thanh nhiều lần.
Với tổng cộng hơn 4,5 tỷ đồng và 153.000 đô la Mỹ.
Sau khi nhận được tiền, Thanh không thực hiện như đã hứa mà sử dụng hết tiền vào mục đích cá nhân.
Chuyển tiền đã lâu nhưng không được cấp visa du học, nạn nhân gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm để tố cáo.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Nguyễn Thanh Phương không có mối quan hệ với Tổng lãnh sự quán Mỹ.
Hoàn toàn không có chức năng thẩm quyền, khả năng làm các thủ tục du học như đã hứa với anh.
khi bị cơ quan điều tra
Cơ quan điều tra mời làm việc, Thanh không hợp tác, quanh co đối phó với cơ quan điều tra.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh tập trung điều tra làm rõ toàn bộ bản chất của vụ án.
Điều tra làm rõ, xử lý nghiêm hành vi của người thân, đối tượng có liên quan, tiếp tay.
Giúp sức cho Nguyễn Phương Thanh thực hiện, che giấu, tiêu thụ số tiền do phạm tội mà có, thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Thưa quý vị, dù không quen biết nhưng hàng trăm người dân ở Phú Quốc đã trắng đêm tình nguyện.
Được hiến máu với mong muốn cứu sống sản phụ trong tình trạng nguy kịch.
Sáng 24 tháng 3, Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết khoảng 18 giờ 20 phút ngày 23 tháng 3.
Đơn vị đã tiếp nhận sản phụ HTM, 39 tuổi, quê ở Cà Mau, tạm trú ở xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Nhập viện trong tình trạng nguy kịch đến tính mạng cả sản phụ và thai nhi.
Các bác sĩ đã hồi sức truyền máu mổ cấp cứu với hy vọng cứu mẹ.
Tuy nhiên, do mất quá nhiều máu dẫn đến rối loạn đông máu.
Truyền bao nhiêu máu đều chảy ra. Đồng thời máu của sản phụ M thuộc nhóm máu O và khó tìm người tương đồng.
Ngay trong đêm 23 tháng 3, một thông báo khẩn được đăng tải trên nhiều trang cá nhân của các bác sĩ.
Sau đó lan truyền ra nhiều trang Facebook tại Phú Quốc, nêu thông tin Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc.
Đang điều trị cho một sản phụ cần truyền máu gấp.
Theo thông báo khẩn này, nhóm máu cần truyền cho sản phụ là nhóm máu O cộng.
Do đã có nhiều người đến test thử, dù là có nhóm máu O cộng nhưng hầu hết đều không tương thích.
Nên mới thông báo rộng rãi nhờ người đến test máu cứu sản phụ nói trên.
Sau khi thông tin được đăng tải trên mạng xã hội, dù không quen biết.
Nhưng khoảng từ 400 đến 500 người dân sinh sống và làm việc tại Phú Quốc.
Đã đến trung tâm y tế thành phố Phú Quốc để xét nghiệm, cho máu, tất cả đều ngồi chờ đến hơn 1 giờ sáng.
Sau khi test hơn 100 mẫu máu, trong số đó có khoảng 10 người có nhóm máu O tương đồng.
Nhân viên y tế bước ra thông báo đã có đủ máu cần thiết để cứu sản phụ nên mọi người có thể về.
Ngay sau khi người dân Phú Quốc đến hiến máu thì bác sĩ đã kịp thời truyền máu cứu sản phụ trên.
Tuy nhiên, sản phụ M vẫn phải nằm tại khoa hồi sức tích cực trong tình trạng nguy kịch.
Một bác sĩ trung tâm y tế thành phố Phú Quốc cho biết, bác sĩ tiếp tục cho truyền máu.
Và hướng chuyển tuyến trên để điều trị kịp thời.
Được biết, sản phụ M đã có 4 con và trải qua 2 lần sinh mổ, gia cảnh rất khó khăn.
Chồng sản phụ M trước đó về quê chăm mẹ ruột đang bệnh nặng, chưa ra Phú Quốc kịp. Tiếp nối chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật. Mời quý vị tiếp tục.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
D2 thì va chạm với xe bán tải biển số 61LD 05182 đang băng qua ngã tư. Cú va chạm làm xe bán tải mất kiểm soát, loạng choạng, nghiêng một bên suýt lật rồi leo lên dải phân cách. Phương tiện này móp méo phần hông bên trái. Trong khi đó, xe 4 chỗ biến dạng, hư hỏng nặng phần đầu xe, bung túi khí. May mắn tai nạn không làm ai bị thương. Nhận tin báo, Công an thành phố Thủ Dầu Một đã đến xử lý hiện trường.
Một tình huống giao thông vô cùng nguy hiểm đã xảy ra trên tuyến đường tỉnh lộ 826C.
Đoạn qua xã Phước Vĩnh Tây, huyện Cần Giuộc.
Theo đó, khoảng 5 giờ 54 phút ngày 23 tháng 3, thanh niên tên TVB, 40 tuổi, ngụ huyện Cần Giuộc, Long An.
Điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến đường này với tốc độ cao.
Dù đường hẹp nhưng thanh niên này đã chạy vượt từ phía sau ô tô tải lên bên trái đường.
Vừa qua đầu xe phía trước thì có người điều khiển xe máy chạy hướng ngược chiều bên phải, đúng làn đường.
Tăng tốc, thanh niên cầm lái phanh gấp khiến cả xe và người trượt ngã ra mặt đường.
Cùng lúc đầu xe tải tới, cuốn cả nam thanh niên và xe máy vào gầm, kéo lê một đoạn dài.
Hình ảnh trích xuất từ camera cho thấy nam thanh niên điều khiển xe máy bị ngã ra đường, vượt rất ẩu.
Không quan sát kỹ phía trước có người lưu thông hay không nên dẫn đến vụ tai nạn.
Rất may là mặc dù phương tiện bị hư hỏng nặng, nạn nhân chỉ bị thương và được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Cảnh sát giao thông huyện Cần Giuộc đã khám nghiệm hiện trường để xử lý vụ việc.
Vào lúc 14 h ngày 23 tháng 3, tại khu vực mốc phụ 167/3 thuộc ấp Long An, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh đã phát hiện Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1990.
Thường trú thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, đang đi từ Campuchia về Việt Nam.
Có biểu hiện nghi vấn và tiến hành kiểm tra.
Qua đó phát hiện trong hành lý của Tùng có một túi tinh thể màu trắng, trọng lượng 153 gram.
Gói nhỏ nhãn hiệu Cherry, bên trong có tinh thể màu trắng, trọng lượng 5 gram.
Cùng túi chứa tinh thể rắn màu xám trọng lượng 16 gram.
Qua làm việc ban đầu, Tùng khai nhận vào ngày 21 tháng 3 năm 2000.
Xuất cảnh tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài qua Campuchia để đến casino Le Macau đánh bài.
Đến ngày 22 tháng 3, Tùng lên Phnom Penh gặp một người đàn ông tên Tèo và cùng sử dụng ma túy.
Sau đó Tùng mua của Tèo số ma túy với giá 30 triệu đồng nhằm mục đích sử dụng.
Khi Tùng từ Phnom Penh xuất.
Phát về lại Việt Nam qua khu vực mốc phụ 167/3 thì bị tổ công tác phát hiện bắt giữ.
Hiện nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội có hàng trăm chiếc bốt điện.
Trạm biến áp đặt lộ thiên trên vỉa hè của các tuyến phố và được cơ quan chức năng treo biển thông báo.
Cấm lại gần, có điện nguy hiểm tính mạng hay điện áp cao, nguy hiểm tính mạng.
Tuy nhiên, tình trạng người dân thủ đô bất chấp nguy hiểm.
Tận dụng các trạm biến áp, bốt điện để kinh doanh, sinh hoạt vẫn đang diễn ra.
Thậm chí nhiều người dân sử dụng trạm biến áp, bốt điện làm điểm treo hàng hóa, phơi đồ.
Theo ghi nhận, nhiều trạm biến áp, bốt điện đặt ở các tuyến như phố Huế.
Hàng Bài, Hàng Mã, Hai Bà Trưng, Hàng Bông, Cầu Giấy, Mỹ Đình.
Tại khu vực này, người kinh doanh tận dụng làm nơi kê bàn ghế, bán nước, bán hàng ăn.
Tại mỗi bốt điện, trạm biến áp đều có treo biển thông báo cấm lại gần, có điện nguy hiểm tính mạng.
Song người mua, người bán vẫn thản nhiên uống nước, trò chuyện. Theo một số người dân.
Xung quanh các khu vực trên, hoạt động buôn bán tại đây xuất hiện từ lâu.
Rất nhiều hàng hóa đồ đạc, vật dụng được đặt ngay cạnh hoặc trên những trụ điện, trạm biến áp hay bốt điện trên phố.
Đang nói, một trong số chúng là những đồ dễ cháy và dễ bén lửa như hộp giấy, thùng xốp, chiếu, chăn bạt.
Tại phố Hàng Mã, nhiều hộ kinh doanh còn tận dụng bốt điện để làm nơi bày bán hàng bất đắc dĩ.
Đủ loại mặt hàng buôn bán được để treo lên những bốt điện trên vỉa hè.
Một số trạm biến áp, bốt điện trở thành địa điểm tập kết rác thải.
Tại các bốt điện, dù được các lực lượng chức năng cảnh báo, nhắc nhở, nhưng đa số người dân vẫn thờ ơ.
Liên quan đến vấn đề này, lãnh đạo công an phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cho biết đơn vị đã thường xuyên tuần tra, nhắc nhở, nhưng vì mưu sinh nên nhiều người vẫn cố tình kinh doanh, bất chấp nguy hiểm.
Liên quan đến vụ việc thiếu nước sạch cho người dân sử dụng tại khu đô thị Thanh Hà.
Ngày 24 tháng 3, lãnh đạo Sở Xây dựng Hà Nội cho biết, công ty trách nhiệm hữu hạn nước sạch Hà Đông.
Công ty nước sạch Hà Đông sẽ là đơn vị duy nhất cung cấp nước sạch cho khu đô thị Thanh Hà.
Thuộc địa bàn quận Hà Đông và huyện Thanh Oai, Hà Nội kể từ ngày 25 tháng 3.
Trước câu hỏi khu đô thị Thanh Hà nằm ở vùng rốn, liệu công ty nước sạch Hà Đông có đủ đáp ứng nguồn nước sạch cho 16.000 cư dân?
Lãnh đạo Sở Xây dựng Hà Nội khẳng định đơn vị này đã có thêm nguồn cung cấp từ nhà máy nước sạch sông Đuống.
Nên sẽ đảm bảo 100% nhu cầu nước sạch của khu đô thị Thanh Hà.
Trước đó vào hồi tháng 10 năm 2023 vừa qua, hàng nghìn người dân khu đô thị Thanh Hà cũng phản ứng khi gặp tình trạng mất nước.
Không đảm bảo lưu lượng khi sử dụng, đồng thời chất lượng nước sạch không đảm bảo, khó thở, tức ngực, hắt hơi liên tục, chảy nước mũi.
Sự phản ánh nhiều nhất là vào ngày 5 và ngày 6 tháng 10 năm 2023, với các biểu hiện của người già như khó thở, ngã trong nhà tắm.
Biểu hiện của nguồn nước không đảm bảo chất lượng thể hiện rõ nhất khi mọi người nổi mẩn ngứa, cá nuôi khi thay nước bị chết hàng loạt.
Thậm chí những gia đình kinh doanh thủy hải sản khi sử dụng nguồn nước này, thủy hải sản cũng đều bị chết.
Có thời điểm, người dân phải sử dụng nước lọc đóng chai tạm thời để giải quyết vấn đề ăn uống.
Các hoạt động khác liên quan đến nước chưa được đảm bảo.
Cũng trong thời gian vừa qua, do bức xúc khi sử dụng nguồn nước sạch không được đảm bảo.
Nhiều cư dân sống tại khu đô thị Thanh Hà đã quyết định tạm dừng đóng tiền nước cho tới khi nguồn nước sinh hoạt được đảm bảo.
Thưa quý vị, mới đây, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nam Bộ đã phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức hiến máu, tiếp nhận gần 700 đơn vị máu.
Theo đó, ngày 24 tháng 3, tại Tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nam Bộ phối hợp với báo Tiền Phong.
Thành đoàn Cần Thơ tổ chức Ngày hội Chủ nhật đỏ lần thứ 16 2024 với thông điệp Hiến giọt máu đào, sinh mệnh bạn và tôi.
Chương trình nhằm kêu gọi sự chung tay của người khỏe mạnh, hỗ trợ nguồn máu cho công tác điều trị, cứu người tại các bệnh viện.
Phó Bí thư Thành đoàn, Chủ tịch Hội Liên hiệp Tình nguyện Việt Nam thành phố Cần Thơ cho biết.
Vì sức khỏe của cộng đồng và vì sức khỏe của mỗi người, chúng ta hãy tích cực hưởng ứng, đăng ký hiến máu cứu người.
Đây vừa là tình cảm, vừa là trách nhiệm thiêng liêng của chúng ta đối với toàn xã hội.
Một binh sĩ thuộc tiểu đoàn 1 thuộc Trung đoàn Cảnh sát Cơ động chia sẻ, mỗi giọt máu cho đi là một cơ hội sống sót cho người khác.
Được biết sự quan trọng này, Danh và các chiến sĩ tại đây đều xung phong hiến máu khi nhận được thông tin lễ phát động.
Mong rằng hoạt động ý nghĩa này sẽ được nhân rộng trong xã hội.
Trong buổi sáng, chương trình đã tiếp nhận về gần 700 đơn vị máu.
Chủ nhật đỏ được khởi xướng từ năm 2000.
Đến nay đã lan tỏa ở 36 tỉnh thành trên toàn quốc với 75 điểm hiến máu, lượng máu tiếp nhận trên 50.500 đơn vị.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.